Để phục vụ năm học mới của con em. Cháu học lớp 1, bây giờ trừ trước mắt là chỉ có tham khảo trên đài thôi, báo đài thôi. Mà thực tế bây giờ trừ mới thực tế là mua được cũng mừng lắm. Mua đủ sách, tất cả đồ đủ hết toàn bộ. Mua sách cho con học lớp 7, mấy đứa học lớp 4. Cũng nói chung là đi mua sách được cho cháu học thì mình rất mừng. Trong cho hết dịch, con đi học là rất mừng. Riêng ngày hôm nay thì khi mà thành phố Đà Nẵng cho mở cửa nhà sách lại thì hàng hóa tại nhà sách.
cùng với đó người dân cũng nâng cao ý thức để tình hình dịch bệnh được kiểm soát

Cũng nâng cao ý thức để tình hình dịch bệnh được kiểm soát. Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự. Tiến hành mở rộng vụ án mua bán ma túy trong Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 do Nguyễn Xuân Quý cầm đầu, Công an thành phố Hà Nội đã bắt tạm giam một nữ trưởng khoa. Ngày 16 tháng 9, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam bà Nguyễn Thị Lưu, trưởng khoa.
Phục hồi chức năng và Y học cổ truyền thuộc Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã phê chuẩn các quyết định và lệnh trên.
Sau khi tống đạt quyết định khởi tố bị can, cơ quan điều tra đã khám xét nơi làm việc.
Của bị can Lưu tại bệnh viện để phục vụ điều tra.
Theo cơ quan điều tra, đây là diễn biến tiếp theo của quá trình điều tra mở rộng vụ án.
Mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy xảy ra tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Liên quan tới vụ án này, hai nhân viên y tế tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 là Nguyễn Thị Minh Huệ.
Y tá và Bùi Thị Hạt, nhân viên chăm sóc bệnh nhân cũng đã bị khởi tố về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, cơ quan điều tra đã khởi tố Nguyễn Xuân Quý, 38 tuổi, cùng với 5 bị can khác về các tội danh.
Mua bán, tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, không tố giác tội phạm.
Tại Đồng Nai, một đối tượng ở huyện Nhơn Trạch đã giấu ma túy trong gói mì tôm để mang bán cho người dân.
Ở trong khu vực phong tỏa đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ cùng với tang vật.
Đó là Ngô Thị Bích Ngọc, 41 tuổi.
Tại xã Long Phước, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai. Trước đó vào trưa ngày 14 tháng 9.
Tại chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín ở ấp 2 xã Long Thọ, Ngọc gửi một bịch mì tôm và trứng.
Cho một người trong khu vực phong tỏa. Do nghi ngờ nên tổ công tác đã tiến hành kiểm tra.
Thì phát hiện một gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy giấu trong gói mì tôm.
Thấy vậy Ngọc bỏ chạy thì bị lực lượng chức năng khống chế bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Ngọc khai số ma túy trên mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Ở huyện Long Thành về để sử dụng và bán lại cho các con nghiện thì bị bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Viết Hồng, sinh năm 1973, ở thôn Trung Hòa, xã Phú Thịnh, huyện Kim Động.
Về tội cướp giật tài sản.
Trước đó vào ngày 1 tháng 9 năm 2021, Công an huyện Kim.
Động nhận được đơn trình báo của anh Nguyễn Viết Cường, sinh năm 2000.
Trú tại thôn Trung Hòa, xã Phú Thịnh về việc đang ngồi tại nhà thì bị một người đàn ông lạ mặt.
Điều khiển xe mô tô không rõ biển kiểm soát hỏi mượn chiếc điện thoại.
Nói là có việc muốn gọi cho mẹ của Cường.
Tuy nhiên, khi anh Cường đưa điện thoại cho người đàn ông.
Thì đối tượng này liền điều khiển xe bỏ chạy.
Công an huyện Kim Động đã xác minh được Hồng là thủ phạm gây ra vụ cướp giật trên.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hồng đã khai nhận ngoài việc gây ra vụ cướp giật trên.
Trước đó Hồng cũng đã thực hiện chót lọt 5 vụ khác gồm cướp giật tài sản, trộm cắp.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại địa phận huyện Kim Động và thành phố Hưng Yên.
Thưa quý vị và các đồng chí, có thể thấy rằng tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh và sự sơ hở chủ quan của người dân.
Một số loại tội phạm trong đó có tội phạm trộm cắp tài sản.
Cũng có dấu hiệu gia tăng và đã gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước tình hình đó, lực lượng chức năng đã tích cực điều tra, khám phá, bắt giữ các đối tượng phạm tội.
Phóng sự của nhóm phóng viên INTV tại tỉnh Yên Bái.
Công an thành phố Yên Bái vừa bắt giữ 4 đối tượng Doãn Văn Tuấn, Bùi Văn Linh.
Trần Văn Hanh và Nguyễn Kiều Quang cùng chú tại huyện Trấn Yên về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Tuấn, Linh, Hanh và Quang đều là đối tượng nghiện ma túy, không có việc làm ổn định.
Trong thời gian làm thợ xây tại công trình nhà ở thuộc tổ 7 phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái.
Biết được bên trong kho để đồ làm bằng tôn cạnh công trình đang xây dựng có nhiều máy điện các loại.
Các đối tượng đã bàn nhau thống nhất lấy trộm.
Khoảng 21 h ngày 21 tháng 8, bốn đối tượng đã dùng sẻng đào lỗ chui vào trộm cắp hai máy hàn điện.
Một máy khoan đục lỗ, một máy cắt, máy mài cầm tay, một cuộn dây hàn, một mỏ cắt kim loại và hai máy bắn cốt bằng laser.
Sau đó mang bán lấy tiền mua ma túy sử dụng.
tiền laser mang ra ngoài sau đó tôi với anh linh trở về phòng trọ
Trước đó, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Yên Bái cũng đã bắt giữ hai đối tượng là Hà Văn Huyền.
Trú tại xã Đại Phạm, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Và Hoàng Đại Phúc, trú tại tổ 8 phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận do nghiện ma túy, không có tiền tiêu xài.
Nên các đối tượng đã tìm các nhà dân tại thành phố Yên Bái.
Xem có nhà nào trồng cây hoa mộc tại vị trí sơ hở sẽ trộm cắp về trồng và bán lấy tiền.
Từ ngày 6 tháng 8 đến ngày 10 tháng 8, hai đối tượng đã cùng nhau lấy trộm được 6 cây mộc.
Có tổng trị giá gần 30 triệu đồng.
Theo thống kê, trong 6 tháng đầu năm, trên địa bàn thành phố Yên Bái đã xảy ra một vụ cướp tài sản.
Và 13 vụ trộm cắp tài sản.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ 17 đối tượng để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong thời gian qua trên địa bàn thành phố Yên Bái, tình hình trộm cắp vẫn diễn ra nhiều cái vụ.
Nguyên nhân chính một là do cái tình hình diễn biến của dịch bệnh Covid-19 diễn ra hết sức phức tạp.
Nguyên nhân thứ hai nữa là các đối tượng nghiện chất ma túy.
Một là thất nghiệp, thứ hai là muốn có tiền để sử dụng ma túy.
Thì nảy sinh hành vi trộm cắp tài sản.
Còn cái nguyên nhân thứ ba nữa là một số người dân, chủ tài sản là do lơ là, mất cảnh giác.
Dẫn đến cái việc tạo cái điều kiện sơ hở cho các đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Theo lực lượng chức năng, tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Sẽ tác động tiêu cực đến kinh tế, an sinh xã hội.
Và sẽ làm nảy sinh các vấn đề phức tạp về an ninh trật tự.
Trong đó trộm cắp tài sản cũng.
Rất dễ xảy ra. Vì vậy người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Ý thức tự bảo vệ tài sản, tuyệt đối không chủ quan.
Có biện pháp phù hợp để bảo vệ tài sản của mình.
Đồng thời, khi phát hiện đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Cần báo ngay cho cơ quan công an gần nhất để điều tra.
Truy bắt đối tượng, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng Trương Anh Trung, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại phòng 403 K1.
Khu 7,2 ha, phường Vĩnh Phúc, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội, cao 1m53 và có sẹo cong 1 cm.
Cách 3 cm trên đầu lông mày trái.
Đối tượng Nguyễn Thế Vượng.
Sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 4 Hoài Thị.
Phường Phương Canh, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Và có sẹo chấm cách 1 cm.
Trên trước đầu lông mày phải.
Và đối tượng Nguyễn Huy Thức.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm
Hộ khẩu thường trú tại thôn Kỳ Dương.
Xã Trương Dương, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Có nốt ruồi cách 0,5 cm.
Dưới sau cánh mũi phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin.
Về các đối tượng, hãy báo ngay cho.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 online cập nhật đến đây cũng xin được tạm dừng.
Quan tâm theo dõi.